Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc một bé gái lớp 5 trên địa bàn có dấu hiệu mệt mỏi rồi tử vong không rõ nguyên nhân.
Sáng ngày 5 tháng 4, Công an thành phố Nha Trang đang phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Vinh Trường.
Cùng các đơn vị có liên quan xác minh lấy lời khai ban đầu tại một số cơ sở thức ăn nhanh trên địa bàn.
Theo đó, khi chuẩn bị vào tiết học đầu tiên, nhiều học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang.
Có dấu hiệu mệt mỏi, nôn ói. Sau đó, giáo viên báo cáo sự việc cho lãnh đạo nhà trường, liên hệ xe cấp cứu.
Đưa hàng loạt em cùng triệu chứng nói trên đến bệnh viện.
Hiện tại 12 học sinh trường tiểu học Vĩnh Trường đã được đưa tới bệnh viện.
Trong đó một nữ sinh lớp 5 được xác định tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Cùng thời điểm trên, có hàng chục học sinh trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo.
Cũng có các triệu chứng tương tự, được chuyển vào bệnh viện tâm trí.
Được biết, hai điểm trường này đều nằm trên một tuyến đường ở phường Vĩnh Trường.
Trường tiểu học Vĩnh Trường tổ chức nấu bán chú, song các em chưa dùng bữa sáng.
Còn trường trung học cơ sở không thực hiện bán chú.
Sáng ngày 5 tháng 4, các học sinh có dùng thức ăn với thực đơn gồm cơm gà xé, bánh mì gà xé.
Và các món ăn khác của các hộ kinh doanh bên ngoài trường bán trên vỉa hè.
Thời điểm học sinh xuất hiện các triệu chứng buồn nôn, mệt mỏi là khi chuẩn bị vào tiết học đầu tiên.
Sau sự việc, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Nha Trang đã tới hai trường trên cùng bệnh viện.
Để làm việc, tìm hiểu nguyên nhân.
Đồng thời công an cũng vào cuộc làm việc với những người liên quan, các cơ sở bán thức ăn để điều tra.
Ubnd tỉnh Khánh Hòa đã giao Sở Y tế chủ trì, phối hợp Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang.
Điều tra xác minh nguyên nhân khiến học sinh lớp 5 tử vong để làm rõ thông tin.
Cũng liên quan đến các vụ ngộ độc thực phẩm.
Mới đây, Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi vừa công bố nguyên nhân một số vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Trong đó có vụ liên quan đến thực phẩm bán trước cổng trường khiến nhiều học sinh nhập viện.
Theo Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi, nguyên nhân học sinh ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì.
Tại huyện miền núi Sơn Hà vào ngày mười tháng 3 là nhiễm vi sinh vật Salmonella.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi đề nghị trung tâm y tế các huyện Sơn Hà, Sơn Tây phối hợp với các cơ quan.
Ban ngành trên địa bàn huyện tăng cường công tác truyền thông, kiểm tra, giám sát về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là thức ăn đường phố.
Nguyên nhân vụ ngộ độc thực phẩm sau khi một số người ăn nấm tại xã Sơn Long, huyện Sơn Tây vào ngày 12 tháng 3.
Là độc tố psilocin gây ảo giác trong nấm.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Sơn Tây phối hợp với phòng y tế huyện và các cơ quan.
Ban ngành liên quan tăng cường công tác truyền thông về ngộ độc nấm, về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Liên quan vụ ngộ độc sau khi học sinh ăn kẹo mua trước cổng trường tại huyện Nghĩa Hành xảy ra vào ngày 28 tháng 3 mới đây.
khiến 16 học sinh nhập viện cấp cứu, điều trị.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Lấy mẫu gửi Viện Pasteur Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để xét nghiệm liên quan tiền chất.
Trước tình trạng nhiều vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra trên địa bàn liên quan nhiều thức ăn đường phố, đồ ăn bán trước cổng trường.
Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các địa phương khi xảy ra sự việc cần báo cáo nhanh về Sở Y tế.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm để xử lý và chỉ đạo kịp thời.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Ngãi cho biết, từ đầu năm tới giờ, liên tục ban hành các văn bản chỉ đạo liên quan đến vấn đề an toàn thực phẩm.
Trong đó có thức ăn đường phố.
Liên quan các vụ ngộ độc cho học sinh thì cơ sở công thương giáo dục tham gia vào việc truyền thông giáo dục cho các cháu.
Liên quan đến thức ăn không rõ nguồn gốc.
Sở Công Thương và quản lý thị trường cũng phải tham gia sâu vào vấn đề cung ứng, giám sát hàng hóa liên quan đến thức ăn đường phố.
Kẹo bánh bán trước cổng trường.
Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm trên địa bàn thành phố Nha Trang, nghi do ăn tại quán cơm gà Trâm Anh.
Cơ quan chức năng phát hiện nhiều vi khuẩn gây bệnh trong các mẫu thức ăn.
Theo đó, tối ngày 18 tháng 3, Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa công bố thông tin ban đầu về kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang.
Đối với 19 mẫu thực phẩm, mẫu bàn tay, mẫu nước, mẫu bệnh phẩm được lấy vào hai ngày 13 tháng 3 và 15 tháng 3 liên quan đến vụ ngộ độc.
Xảy ra tại quán cơm gà Trâm Anh, địa chỉ tại số 10 Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Theo đó, kết quả xét nghiệm mẫu cơm gà còn lại tại một số hộ gia đình cho thấy.
Phần cơm chan xuất trứng dương tính với Salmonella spp và chủng Bacillus cereus.
Sinh độc tố NHE, độc tố ruột không ly giải hồng cầu.
Mẫu gà xé dương tính với vi khuẩn Salmonella spp và chủng Bacillus cereus.
Sinh độc tố NHE, BHL, độc tố ly giải hồng cầu.
Ngoài ra, mẫu hành phi dương tính với vi khuẩn Salmonella spp.
Bàn tay một người phụ nữ dương tính với vi khuẩn tụ cầu vàng.
Bên cạnh đó, mẫu dưa chua phát hiện có vi khuẩn Bacillus cereus sinh độc tố NHE và BHL.
Kết hợp thông tin điều tra dịch tễ.
Triệu chứng lâm sàng, kết quả kiểm nghiệm mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân.
Vào kết quả kiểm nghiệm mẫu thực phẩm, Sở Y tế Khánh Hòa nhận định.
Đây là vụ ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật, vi khuẩn Salmonella spp.
Bacillus cereus và vi khuẩn tụ cầu vàng.
Liên quan đến món cơm gà, chị Ha, 19 tuổi, trú tại tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Món ăn tại cơm gà Trâm Anh vào trưa ngày 11 tháng 3 cơ bản là ngon.
Không có mùi vị gì bất thường vì đây là một quán ăn khá nổi tiếng ở Nha Trang.
Mọi người trong gia đình đều ăn hết suất cơm bao gồm có cơm, thịt gà.
Rau chua, sốt bơ trứng và nước súp.
Đến sáng ngày 12 tháng 3, cả 7 người trong gia đình của chị đều có biểu hiện mệt lạ.
Sốt cao nên quyết định nhập viện điều trị.
Thống kê của Sở Y tế Khánh Hòa kể từ ngày 13 đến ngày 18 tháng 3.
Tổng số người bị ngộ độc sau khi ăn cơm gà Trâm Anh phải đến cơ sở y tế.
Để khám và điều trị đã lên tới 367 người.
Hiện tại 75 người vẫn đang nằm điều trị, số còn lại đã được xuất viện.
Hoặc nhận đơn thuốc về nhà uống.
Tất cả bệnh nhân đang nằm viện, sức khỏe đều tiến triển tốt, ổn định.
Sau khi sự việc xảy ra, đại diện quán Trâm Anh đã hỗ trợ gần 500 triệu đồng.
Cho các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Ngoài ra, chủ tiệm cùng với các thành viên trong gia đình cũng đã tìm tới.
Các bệnh viện và trung tâm y tế tại địa phương gặp thân nhân, bệnh nhân để xin lỗi.
Nhiều gia đình cho biết sau khi ăn cơm gà ở quán Trâm Anh.
Trong khoảng 6 đến 10 giờ thì xuất hiện các triệu chứng nghi ngộ độc như sốt.
Đau bụng, buồn nôn, tiêu chảy.
Nhiều người tự điều trị tại nhà nhưng triệu chứng ngộ độc không thuyên giảm.
nên mới tới bệnh viện để điều trị.
Chị Lê Thị Lina, du khách đến từ Đà Lạt cho hay.
Cả gia đình chị bao gồm có 11 người lớn và 3 trẻ em xuống thành phố Nha Trang để du lịch.
Cả gia đình chị đã ghé vào quán cơm gà Trâm Anh để ăn trưa.
Sau đó vài tiếng, gần như toàn bộ thành viên đều bị nôn ói, nhức đầu.
Chị chia sẻ rằng rất cần cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ nguyên nhân gây ngộ độc.
Con gái của chị từ khi nhập viện vào chiều tối ngày 12 tháng 3.
Thì liên tục sốt cao gần 40 độ, mê man.
Phía chủ quán cũng đã liên hệ tới gia đình để xin lỗi, giải quyết.
Tuy nhiên, gia đình của chị cần một lời xin lỗi rõ ràng, hướng điều trị phù hợp.
Bởi vì đáng lẽ sau khi đi du lịch, cả gia đình chị sẽ quay về Đà Lạt.
Nhưng các thành viên trong gia đình và các bé bị ngộ độc nặng nên phải ở lại điều trị.
Anh Mạnh Cường, chú tại thành phố Nha Trang cho biết.
Vào hôm ngày 11 tháng 3, gia đình anh có đến quán cơm mua gà cho con trai ăn.
Tối cùng ngày, con trai của anh Cường cũng có biểu hiện nôn ói, sốt, mắt đỏ.
Sáng hôm sau vào bệnh viện đa khoa Sài Gòn Nha Trang.
Khi đến bệnh viện, anh thấy nhiều người cũng đang điều trị với triệu chứng tương tự như con trai anh.
Hiện tại anh cho biết con trai của anh sức khỏe đã tạm ổn định.
Triệu chứng ngộ độc vẫn còn được các bác sĩ cho truyền kháng sinh và thuốc.
Chị Nguyễn Thị Kim Quy, chú tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng cho biết.
Chị và con trai cùng với cháu vẫn đang phải điều trị tại bệnh viện.
Sau bữa ăn trưa ở cơm gà Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Theo phản ánh của chị Quy, trưa ngày 11 tháng 3, gia đình chị bao gồm có 14 người.
Trong đó có 3 trẻ em từ Đà Lạt xuống Nha Trang để du lịch.
Khoảng 11 giờ 30 thì ghé quán cơm gà Trâm Anh để ăn trưa.
Tại đây, gia đình ăn các món gà luộc, gà chiên và canh gà, quá trình ăn đều sử dụng nước sốt.
Đến khoảng 21 giờ thì nhiều người trong nhà xuất hiện triệu chứng đau bụng.
Tiêu chảy, nôn ói, đến khuya thì có một người sốt.
Nghĩ là do ăn thức ăn lạ nên mọi người cố gắng cầm cự.
Tuy nhiên, đến ngày 12 tháng 3, trong khi đi chơi tình trạng này vẫn không thuyên giảm mà ngày càng trở nên nặng hơn.
Chính vì vậy, đến chiều ngày 12 tháng 3, gia đình chị Quy đã bắt xe vào bệnh viện Đa khoa Sài Gòn Nha Trang để kiểm tra.
Sau đó có 3 người lớn và 2 trẻ em phải nhập viện vì triệu chứng sốt cao, ói mửa, tiêu chảy liên tục.
Còn 4 người sau khi kiểm tra chuyển nước thì có dấu hiệu thuyên giảm nên không phải nhập viện.
Hiện tại, hai mẹ con của chị vẫn đang nằm điều trị vì triệu chứng tiêu chảy, cháu bé vẫn còn sốt.
Riêng với cháu gái của chị là Ngô Ngọc An Vi, 5 tuổi vẫn còn sốt cao, triệu chứng nặng hơn.
Trước đó, tối ngày 12 tháng 3, Trung tâm Y tế Nha Trang nhận được tin báo.
Một số trường hợp nhập viện với triệu chứng nghi ngộ độc thực phẩm liên quan đến cơm gà.
Các đơn vị chức năng cũng đã vào cuộc nhanh chóng, điều động toàn bộ nhân lực đi điều tra tại các bệnh viện có bệnh nhân nhập viện.
Theo như giả soát ban đầu, các bệnh nhân đều nhập viện với các triệu chứng đau bụng, buồn nôn, nôn, đi cầu phân lỏng, sốt, mệt lả.
Những bệnh nhân cho biết trước đó đều ăn tại cơm gà Trâm Anh.
Các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn cũng đã được thu thập để xác định nguyên nhân gây ra ngộ độc thực phẩm.
Đơn vị chức năng cũng đã tiến hành đình chỉ hoạt động quán cơm Trâm Anh để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân.
Quán cơm gà Trâm Anh là một trong những điểm ẩm thực nổi tiếng lâu đời tại Nha Trang.
Đây là quán ăn được người dân địa phương và du khách tìm đến ăn rất đông.
Mỗi ngày, quán phục vụ hàng trăm suất cơm gà.
Xảy ra vụ ngộ độc, chủ quán cơm gà Trâm Anh lên tiếng.
Trước đó mười ba tháng 3, đại diện quán cơm gà Trâm Anh đã gửi lời xin lỗi đến khách hàng.
Đồng thời cho biết đang làm việc với cơ quan chức năng để biết nguồn gốc ngộ độc của khách từ đâu.
Đại diện quán cơm cũng đã liên hệ với các nạn nhân đến các bệnh viện có các nạn nhân đang điều trị để đưa ra hướng giải quyết.
Đây là một tin sốc, sốc với người dân Nha Trang nói riêng và du khách đến Nha Trang nói chung.
Bởi đây là một thương hiệu lớn có tuổi đời mà khi nhắc đến cơm gà Nha Trang.
Mọi người hầu như đều nghĩ đến châm anh mà ăn.
Hoặc khi search địa chỉ trên Google, kết quả trong top 5, top 10 những thương hiệu cơm gà ngon nhất Nha Trang.
Thì quán cơm gà Trâm Anh luôn có mặt và ít khi có đánh giá trái chiều.
Là một người thường xuyên ăn cơm gà tại quán, có khi là mua về cho gia đình.
Suốt nhiều năm nay, chị Trúc My, 30 tuổi, sống tại thành phố Nha Trang.
Cảm thấy bị sốc trước tin tức gần đây về quán cơm gà Trâm Anh.
Chị Trúc My chia sẻ, chị đọc báo mà ngỡ ngàng, hình ảnh công an xuất hiện ở quán cơm gà.
Mà gia đình chị mới ăn cách đây khoảng 2 ngày, kèm theo thông tin về những người bị nghi ngộ độc thực phẩm.
Do ăn cơm gà tại đây. Điều này khiến tất cả thành viên trong gia đình của chị không nói được lời nào.
Ấn tượng của chị về quán cơm gà này đó là gà rất ngon.
Dù giá cả có hơi cao so với mặt bằng chung ở các quán gà khác.
giao động từ 60 đến 70 nghìn đồng một suất, song chị vẫn gắn bó.
Vì nghĩ rằng đây là chất lượng và có tên tuổi lâu đời.
Có rất nhiều loại gà trôi nổi ngoài kia bán rẻ nhưng không dám ăn.
Hương vị của sốt gà thơm ngon cũng rất đặc biệt.
Vị riêng của cơm gà Nha Trang không giống như với Sài Gòn hay nơi khác.
Tâm trạng của chị lúc này là vừa tiếc cho một thương hiệu lâu đời.
Vừa lo cho những thực khách đang nằm ở trong viện.
Chị cũng không biết nói gì hơn, mong tất cả mọi người sớm hồi phục sức khỏe.
Nói về vụ việc đã xảy ra tại quán cơm gà Trâm Anh.
Ngày 13 tháng 3 vừa qua, chị A, một chủ tiệm gần đấy cũng đã chia sẻ.
Chị cũng là người bán hàng ăn nên chị hiểu đôi khi một chút sơ sót của mình.
Cũng sẽ gây ra hậu quả to lớn đối với thực khách và ảnh hưởng trực tiếp đến thương hiệu.
Cũng trong sáng ngày 14 tháng 3, con trai chủ quán gà Trâm Anh cũng đã gọi điện.
Đến hỏi thăm tình hình sức khỏe của các bệnh nhân đang nằm điều trị.
Tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Bà chủ quán cơm gà Trâm Anh cũng đã xuất hiện tại nhà riêng.
Và nhanh chóng lên xe đến trụ sở cơ quan công an tỉnh Khánh Hòa để làm việc.
Theo đó, sau khi sự việc xảy ra, đại diện quán cơm gà Trâm Anh.
Cũng đã hỗ trợ các nạn nhân 500 triệu đồng.